Bên lề hành lang Quốc hội chiều nay, sau khi nghe chất vấn và trả lời chất vấn, các đại biểu Quốc hội đánh giá.
Ngày đầu tiên chất vấn diễn ra với nhiều nội dung, song một số vị trưởng ngành chưa trả lời thấu đáo các thắc mắc của cử tri.
Hầu hết các bộ trưởng thì đã trả lời ngắn gọn, đúng trọng tâm, đúng trọng điểm.
Tuy nhiên một số bộ trưởng vẫn còn trả lời hơi loanh quanh và kéo dài thời gian.
Mà đến Chủ tịch Quốc hội cũng phải nhắc.
Đây chính là cái mà chúng ta có thể qua cái đợt chất vấn này rút kinh nghiệm để làm tốt hơn cho đợt sau.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ hôm nay là một trong những cái bộ trưởng mà ngồi ghế nóng của chất vấn.
Bởi vì có rất nhiều câu hỏi liên quan đến tổ chức, đến bộ máy, cải cách hành chính.
Bản thân tôi thì thấy cũng tương đối hài lòng, nhưng mà nhiều đại biểu thấy rằng còn băn khoăn về cái việc trả lời.
Cũng như là đặc biệt là cái việc tháo gỡ những cái khó khăn liên quan đến chức năng thẩm quyền của Bộ Nội vụ đôi khi còn chậm và cũng phải tích cực hơn nữa.
Thông qua cái trả lời này thì một cái điều rất quan trọng là không chỉ đại biểu Quốc hội ngồi đây.
Mà cử tri và nhân dân cả nước sẽ chấm điểm các vị tư lệnh các ngành phụ trách.
Xem các vị có nắm vững những lĩnh vực quản lý nhà nước thuộc trách nhiệm của mình hay không.
Bởi vì một vị bộ trưởng mà anh nắm vững trách nhiệm quản lý nhà nước của mình.
Anh nắm vững những vấn đề cử tri và nhân dân quan tâm.
Thì cái việc đề xuất các cái giải pháp tập trung tháo gỡ nó sẽ tốt hơn.
Thì tôi nghĩ là cái chất vấn kỳ này là một sự đổi mới.
Và tôi hy vọng là chắc chắn nó sẽ hiệu quả hơn so với cái chất vấn trước đây.